Tại thủ đô Phnom Penh, cuộc gặp mặt thường niên lần thứ tư của các cựu sinh viên Campuchia học tập tại Việt Nam.
Đã diễn ra trong bầu không khí đầm ấm với sự tham dự của khoảng 300 cựu sinh viên từng học tập tại Việt Nam qua các thời kỳ.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch cựu sinh viên Campuchia tại Việt Nam Khun Simon bày tỏ vui mừng.
Trước sự phát triển tốt đẹp và tình cảm đoàn kết gắn bó giúp đỡ lẫn nhau trong công việc và cuộc sống.
Giữa những sinh viên đã từng sang Việt Nam học tập và nghiên cứu.
Nhân dịp này, ông Khun Simon cảm ơn Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam anh em từ những năm 1980 đến nay.
Đã tận tình giúp đỡ Campuchia đào tạo nhiều thế hệ trí thức trẻ để trở về phục vụ sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước Chùa Tháp.
Cũng tại buổi gặp mặt, Đại sứ Vũ Quang Minh tại Campuchia nêu rõ, cuộc gặp mặt thường niên của cựu sinh viên Campuchia.
Tại Việt Nam lần này diễn ra chỉ ít ngày sau chuyến thăm chính thức tới Việt Nam của Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 10, với hàng loạt các văn kiện hợp tác có ý nghĩa lịch sử được ký kết trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt, Đảng, Chính phủ và Nhà nước Việt Nam nói chung và Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia nói riêng.
Luôn dành sự ưu tiên cao và sẵn sàng giúp đỡ nước bạn Campuchia trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo.